Và các bạn, mời quý vị và các bạn đến với chương trình sự kiện chính trị tuần từ ngày 7 tháng 8 tới ngày 13 tháng 8 năm 2017 của truyền hình Nhân dân.
Trước tiên hãy cùng chúng tôi điểm qua những nội dung chính sẽ có trong chương trình.
Kỷ niệm 50 năm ngày thành lập ASEAN và 22 năm Việt Nam gia nhập ASEAN.
Khai mạc phiên họp thứ 13 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Thưa quý vị, vào chiều ngày 10 tháng 8 tại trụ sở Trung ương Đảng.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã tiếp đoàn Ủy ban Kiểm tra Trung ương Đảng Nhân dân Campuchia.
Do ngài Nay Pena, Ủy viên Ban Thường vụ, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương Đảng Campuchia.
Phó Chủ tịch thứ nhất Thượng viện Vương quốc Campuchia dẫn đầu sang thăm và làm việc tại Việt Nam.
Tại buổi tiếp, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nhấn mạnh ý nghĩa và tầm quan trọng của chuyến thăm.
Khẳng định Việt Nam luôn coi trọng và dành ưu tiên hàng đầu cho việc củng cố và phát triển mối quan hệ láng giềng tốt đẹp.
Hữu nghị truyền thống, hợp tác toàn diện, bền vững lâu dài Việt Nam Campuchia cũng như Việt Nam Campuchia Lào.
Tổng Bí thư đánh giá cao kết quả cuộc hội đàm giữa hai đoàn đại biểu của Ủy ban Kiểm tra Trung ương của hai đảng.
Đề nghị hai bên tăng cường trao đổi thông tin, kinh nghiệm về công tác kiểm tra, giám sát.
Ngài Nay Pena bày tỏ vui mừng về mối quan hệ Campuchia Việt Nam ngày càng phát triển.
Đi vào chiều sâu, thiết thực và có hiệu quả trên tất cả các lĩnh vực.
Cảm ơn sâu sắc về sự ủng hộ, giúp đỡ to lớn, quý báu, kịp thời, có hiệu quả mà Việt Nam đã dành cho Campuchia.
Trước đó vào chiều ngày 9 tháng 8, tại buổi tiếp Phó Chủ tịch thứ nhất Thượng viện Campuchia Nay Pena đang có chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã khẳng định.
Chính phủ và nhân dân Việt Nam hết sức vui mừng trước những thành tiệu to lớn và toàn diện.
mà nhân dân Campuchia anh em đạt được trong những năm qua trên mọi lĩnh vực.
Thủ tướng vui mừng nhận thấy.
Mối quan hệ hữu nghị truyền thống và hợp tác tốt đẹp giữa hai nước không ngừng được củng cố và phát triển.
Mang lại lợi ích thiết thực cho nhân dân hai nước.
Quan hệ hợp tác kinh tế, thương mại, đầu tư giữa hai nước phát triển mạnh mẽ.
Đưa Việt Nam trở thành một trong những đối tác thương mại đầu tư hàng đầu của Campuchia.
Để có được những thành tích đó, không thể không nhắc tới vai trò đóng góp tích cực của Phó Chủ tịch Nay Pena và Thượng viện Campuchia.
Chiều cùng ngày tại buổi tiếp, đoàn đại biểu cấp cao Thượng viện Vương quốc Campuchia.
Do Phó Chủ tịch thứ nhất Nay Pena dẫn đầu.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đề nghị hai bên tiếp tục phối hợp và ủng hộ lẫn nhau.
Tại các diễn đàn khu vực và quốc tế.
Đồng thời bày tỏ mong muốn Thượng viện Campuchia tiếp tục quan tâm giúp đỡ bà con gốc Việt tại Campuchia.
Yên tâm làm ăn sinh sống ổn định tại Campuchia.
Đóng góp tích cực vào việc xây dựng và phát triển đất nước Campuchia.
Cũng như quan hệ láng giềng hữu nghị tốt đẹp giữa nhân dân hai nước.
Hưởng ứng lời kêu gọi của Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Nhiều cơ quan bộ ban ngành ở trung ương đã tổ chức quyên góp ủng hộ đồng bào các tỉnh miền núi phía Bắc.
Bị ảnh hưởng của đợt mưa lũ vừa qua.
Chiều ngày 8 tháng 8 tại Hà Nội.
Văn phòng Trung ương Đảng đã tổ chức buổi lễ quyên góp ủng hộ đồng bào các tỉnh Tây Bắc.
Bị thiệt hại do mưa lũ vừa qua.
Dự buổi lễ có Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, các đồng chí nguyên Tổng Bí thư Lê Khả Phiêu.
Nông Đức Mạnh cùng toàn thể lãnh đạo cán bộ, công nhân viên chức Văn phòng Trung ương.
Với tinh thần tương thân tương ái, thương người như thể thương thân.
Các đồng chí lãnh đạo Đảng cùng toàn thể cán bộ, chuyên viên, công nhân viên.
Người lao động các cục, vụ, viện, đơn vị trực thuộc Văn phòng Trung ương Đảng.
Đã tham gia ủng hộ tối thiểu mỗi người một ngày lương.
Tổng số tiền quyên góp được là hơn 450 triệu đồng.
Sẽ được chuyển tới Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam để chuyển tới đồng bào các tỉnh Tây Bắc.
Góp phần thiết thực giúp đỡ đồng bào vượt qua khó khăn do thiên tai mưa lũ, sớm ổn định trở lại cuộc sống.
Trước đó vào chiều ngày 7 tháng 8, Văn phòng Chính phủ đã tổ chức lễ quyên góp.
Ủng hộ đồng bào các tỉnh Tây Bắc bị thiệt hại do mưa lũ.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc cùng các đồng chí lãnh đạo và đông đảo cán bộ, công chức viên chức.
Người lao động Văn phòng Chính phủ tham gia buổi lễ.
Trước thiệt hại nặng nề về người và tài sản do mưa lũ gây ra tại các tỉnh miền núi phía Bắc trong thời gian vừa qua.
Với tấm lòng lá lành đùm lá rách, Văn phòng Chính phủ đã kêu gọi toàn thể cán bộ, công chức, viên chức.
Người lao động ủng hộ mỗi người một ngày lương.
Toàn bộ số tiền quyên góp được sẽ được chuyển tới Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Để sớm chuyển tới đồng bào các tỉnh Tây Bắc, góp phần giúp bà con khắc phục hậu quả bão lũ, sớm ổn định cuộc sống. Ngày 7 tháng 8 tại thành phố Đà Nẵng đã diễn ra hội thảo Vai trò của nữ đại biểu trong.
Hoạt động Quốc hội, đồng chí Nguyễn Thị Kim Ngân, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Quốc hội nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam và đồng chí Pani Yathotu, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Quốc hội nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào, đồng chủ trì hội thảo. Phát biểu khai mạc, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân nhấn mạnh, hội thảo là hoạt động rất.
Thực nhằm tạo diễn đàn trao đổi, chia sẻ kinh nghiệm hoạt động nghị trường của các nữ đại biểu Quốc hội hai nước.
Qua hoạt động của nhóm, các nữ đại biểu Quốc hội có cơ hội giao lưu, thu nhận thông tin, phân tích chính sách.
Trao đổi kinh nghiệm về kỹ năng hoạt động.
Qua đó góp phần nâng cao chất lượng hoạt động tại Quốc hội.
Diễn ra trong 3 ngày, bên cạnh việc trao đổi, chia sẻ kinh nghiệm hoạt động tại nghị trường.
Hội thảo góp phần quan trọng vun đắp cho tình đoàn kết keo sơn gắn bó giữa hai quốc gia.
Hai quốc hội nói chung và giữa hai nhóm nữ đại biểu Quốc hội nói riêng.
Sáng ngày 10 tháng 8 tại nhà Quốc hội, Ủy ban Thường vụ Quốc hội khóa 14 đã khai mạc phiên họp thứ 13.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì phiên họp.
Phát biểu khai mạc, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cho biết.
Tại phiên họp này, Ủy ban Thường vụ Quốc hội xem xét cho ý kiến về một số vấn đề còn có ý kiến khác nhau.
Của bốn dự án luật đại biểu Quốc hội cho ý kiến lần đầu tại kỳ họp thứ ba.
Bao gồm Luật Bảo vệ và Phát triển rừng sửa đổi, Luật Thủy sản sửa đổi.
Luật quản lý nợ công sửa đổi, luật tố cáo sửa đổi, cho ý kiến đối với 5 dự án luật dự kiến.
Chỉnh Quốc hội cho ý kiến lần đầu tại kỳ họp thứ tư gồm Luật Quốc phòng sửa đổi.
Luật bảo vệ bí mật nhà nước, luật sửa đổi, bổ sung một số điều của luật cơ quan đại diện.
Ở nước ngoài, luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật lý lịch tư pháp và luật hành chính công.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội cũng sẽ xem xét việc điều chỉnh kế hoạch vốn ngân sách trung ương.
Của Chính phủ năm 2017 và việc phân bổ sử dụng nguồn ngân sách còn lại của năm 2016.
Tại phiên họp này, Thường vụ Quốc hội cũng sẽ giám sát chuyên đề việc thực hiện chính sách.
Pháp luật về đầu tư và khai thác các công trình giao thông theo hình thức hợp đồng xây dựng.
Kinh doanh, chuyển giao BOT. Thường vụ Quốc hội sẽ tổ chức chất vấn và trả lời chất vấn nhóm.
Vấn đề về công tác quản lý nhà nước trong quy hoạch xây dựng, kiến trúc đô thị, hạ tầng kỹ thuật đô thị, vấn đề sử dụng đất xây dựng đô thị theo quy.
Và kế hoạch phát triển gắn với giao thông đô thị.
Chương trình phiên họp sẽ bổ sung 5 nội dung và rút 2 nội dung gồm dự án luật cạnh tranh sửa đổi.
Dự án luật sửa đổi, bổ sung một số điều của luật thể dục, thể thao do chính phủ chưa kịp chuẩn bị tài liệu.
Phiên họp thứ 13 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội dự kiến diễn ra trong 7 ngày làm việc.
Từ ngày mười đến 11 tháng 8 và 14 đến 18 tháng 8.
Chiều ngày 10 tháng 8 tại trụ sở Chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tiếp thân mật.
Hội Truyền thống Trường Sơn, đường Hồ Chí Minh, Việt Nam.
Đây là tổ chức hội đại diện cho hàng vạn cán bộ chiến sĩ bộ đội Trường Sơn.
Thanh niên xung phong, dân công hỏa tuyến trên tuyến tri viện chiến lược chiến trường Trường Sơn.
Trong suốt 16 năm kháng chiến chống Mỹ cứu nước.
Vui mừng gặp lại những chiến sĩ bộ đội Trường Sơn anh dũng trung kiên năm xưa.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao kết quả hoạt động của hội.
Với nhiều đơn vị trực thuộc đóng góp tích cực vào phát triển kinh tế xã hội.
Đảm nhiệm nhiều công việc xóa đói giảm nghèo, an ninh biên giới.
Thủ tướng nhấn mạnh trong số nhiều hoạt động kỷ niệm 70 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ vừa qua.
Có nhiều hoạt động tưởng nhớ, tri ân công lao của bộ đội Trường Sơn.
Thủ tướng khẳng định Đảng, Nhà nước luôn ghi nhận và tri ân công lao của các thế hệ cán bộ.
Chiến sĩ dân công, thanh niên xung phong đường Trường Sơn.
Mong muốn hội tiếp tục phát huy truyền thống quý báu.
Tiếp tục cống hiến cho sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Thưa quý vị, một trong những sự kiện đáng chú ý tuần qua đó là lễ kỷ niệm 50 năm thành lập ASEAN.
Và 22 năm Việt Nam tham gia ASEAN diễn ra vào tối ngày tám tháng 8.
Tại buổi lễ kỷ niệm 50 năm thành lập ASEAN và 22 năm Việt Nam tham gia ASEAN.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã bày tỏ vui mừng chào đón các đại biểu.
Đến dự lễ kỷ niệm 50 năm ngày thành lập Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN.
Và 22 năm Việt Nam tham gia ASEAN.
Trong bài phát biểu của mình, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã khẳng định.
Vượt qua nhiều thăng trầm, ASEAN đã vươn lên từ một tổ chức nhỏ bé ban đầu.
Trở thành một cộng đồng đoàn kết, vững mạnh, gồm 10 nước Đông Nam Á hoạt động.
Trên cơ sở hiến chương ASEAN, gắn kết toàn diện sâu rộng trên các trụ cột.
Chính trị an ninh, kinh tế và văn hóa xã hội.

trên cơ sở hiến trương asean gắn kết toàn diện sâu rộng trên các trụ cột
chính trị an ninh kinh tế và văn hóa xã hội

vượt qua nhiều thăng trầm asean đã vươn lên từ một cộng đồng đoàn kết vững mạnh gồm mười nước đông nam á hoạt động
trên cơ sở hiến trương asean gắn kết toàn diện sâu rộng trên các trụ cột
Thủ tướng khẳng định Việt Nam tham gia.
trong bài phát biểu của mình thủ tướng chính phủ nguyễn xuân phúc đã khẳng định

Viên xây dựng cộng đồng ASEAN đoàn kết, hòa bình, ổn định và vững mạnh. Thực.
trong bài phát biểu của mình thủ tướng chính phủ nguyễn xuân phúc đã khẳng định
vượt qua nhiều thăng trầm asean đã vươn lên từ một cộng đồng đoàn kết vững mạnh gồm mười nước đông nam á hoạt động
trên cơ sở hiến trương asean gắn kết toàn diện sâu rộng trên các trụ cột
trong bài phát biểu của mình thủ tướng chính phủ nguyễn xuân phúc đã khẳng định

trên cơ sở hiến trương asean gắn kết toàn diện sâu rộng trên các trụ cột
trong bài phát biểu của mình thủ tướng chính phủ nguyễn xuân phúc đã khẳng định
Xây dựng cộng đồng ASEAN đoàn kết, hòa bình, ổn định và vững mạnh. Chúng ta gia nhập ASEAN vào năm 1995. Đúng.

trong bài phát biểu của mình thủ tướng chính phủ nguyễn xuân phúc đã khẳng định
Với vai trò là một thành viên của ASEAN, có thể tựu lại chúng ta đóng góp trên những lĩnh vực như là một là chúng ta đã đóng.
trên cơ sở hiến trương asean gắn kết toàn diện sâu rộng trên các trụ cột

vượt qua nhiều thăng trầm asean đã vươn lên từ một cộng đồng đoàn kết vững mạnh gồm mười nước đông nam á hoạt động

trong bài phát biểu của mình thủ tướng chính phủ nguyễn xuân phúc đã khẳng định vượt qua nhiều thăng trầm asean đã vươn lên từ một cộng đồng đoàn kết vững mạnh gồm mười nước đông nam á hoạt động

trên cơ sở hiến trương asean gắn kết toàn diện sâu rộng trên các trụ cột
Trong cái vai trò chủ tịch của ASEAN hai lần, đó là vào năm 1998 và năm 2010. Với những.